Bản tin dịch COVID-19 tối nay ngày 20 tháng 8 của Bộ Y tế cho biết có 12.756 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày hôm nay.
Nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 132.
Trong ngày hôm nay có thêm 10.657 ca mắc COVID-19, trong đó 7 ca nhập cảnh và 10.650 ca ghi nhận trong nước.
Bình Dương vượt thành phố Hồ Chí Minh về số ca mắc với 4.223 ca.
Liên quan đến thông tin đang lan truyền chóng mặt trên mạng xã hội về việc Hà Nội sẽ yêu cầu người dân ở nguyên tại nhà trong 7 ngày.
Sở Thông tin và Truyền thông tp Hà Nội khẳng định đây là thông tin giả, sai sự thật.
Trước đó, trên mạng xã hội lan truyền thông tin có nội dung không cho người dân di chuyển trong 7 ngày, án binh bất động toàn thành phố.
Cục An toàn thông tin, Phòng An ninh mạng, Phòng chống tội phạm công nghệ cao Công an Hà Nội đang phối hợp với thanh tra sở.
Ra quét các tài khoản đăng thông tin trên.
Để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật, Sở Thông tin và Truyền thông tp Hà Nội cũng khuyến cáo người dân dùng mạng xã hội hoặc nhắn tin.
Cần dừng ngay việc lan truyền thông tin trên.
Chiều nay, Công an thị xã Hòa Thành, tỉnh Tây Ninh tiến hành mời làm việc đối tượng Võ Hoàng Quân, ngụ Hòa Thành, Tây Ninh.
Về hành vi lợi dụng mạng xã hội để đưa thông tin sai sự thật, vu khống, xúc phạm uy tín của cơ quan tổ chức.
Vào sáng cùng ngày, khi địa bàn phường Hiệp Tân, Hòa Thành đang trong thời gian.
Phong tỏa để lấy mẫu sàng lọc SARS-CoV-2, Quân điều khiển xe ô tô tải gặp chốt kiểm soát dịch COVID-19 không cho qua.
Đối tượng cố tình năn nỉ nhưng vẫn không được nên đã lên mạng xã hội Facebook viết những lời nói lăng mạ, xúc phạm lực lượng.
Sau khi mời làm việc, lực lượng công an Hòa Thành đã yêu cầu Quân gỡ bài đăng trên trang cá nhân và cho viết cam kết không tái phạm.
Hiện vụ việc đang được công an Hòa Thành tiếp tục củng cố hồ sơ, xử lý theo quy định.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hội An.
Tỉnh Quảng Nam đã thi hành các quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với hai đối tượng là Trần Hàn và Bùi Thanh Tùng.
Cùng chú thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam để điều tra hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Vào ngày 16 tháng 7 năm 2021, Công an tp Hội An tiến hành kiểm tra hành chính Villa Kino tại phường Cửa Đại, thành phố Hội An.
Phát hiện 7 thanh niên có hành vi tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy.
Qua test nhanh có 6 trên 7 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Các đối tượng khai nhận đã thuê villa rủ thêm 5 đối tượng khác tụ tập để sử dụng ma túy.
Ngoài ra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hội An đã khởi tố bị can và ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú 4 tháng.
Đối với Nguyễn Thị Khánh Quỳnh, chú xã Bình Phục Thăng Bình và Cao Tấn Hùng, chú xã Tam Ngọc Tam Kỳ.
Cùng với hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Công an tp Bắc Ninh vừa ra quyết định khởi tố 10 đối tượng là công nhân, bảo vệ, lái xe.
Quản lý kho của công ty Gotech Vina, khu công nghiệp Quế Võ, thành phố Bắc Ninh về hành vi trộm cắp tài sản.
Lợi dụng việc sơ hở trong quản lý tài sản của công ty, Nguyễn Văn Sinh, chú xã Bằng An, huyện Quế Võ.
Công nhân công ty Gotech Vina đã móc nối với công nhân quản lý kho rác thu gom mạch dẫn phế liệu.
Sau đó bàn bạc với lái xe và bảo vệ chuyển số hàng trên ra ngoài công ty bán lấy tiền chia nhau.
Với thủ đoạn trên, từ tháng 3 năm 2021 đến nay, các đối tượng đã gây ra 3 vụ trộm cắp mạch dẫn phế liệu.
Với số lượng khoảng 2,1 tấn, trị giá gần 35 triệu đồng.
Chiều nay tại Hà Nội, Thường trực Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội đã có buổi làm việc.
Với ban soạn thảo dự án luật cảnh sát cơ động về công tác chuẩn bị cho việc thẩm tra dự án luật này.
Thượng tướng Trần Quang Phương, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch Quốc hội chủ trì buổi làm việc.
Cùng dự có Thiếu tướng Lê Tấn Tới, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội.
Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Phó Ban soạn thảo dự án luật Cảnh sát cơ động.
Phát biểu tại buổi làm việc, Phó Chủ tịch Quốc hội Trần Quang Phương nhấn mạnh.
Phải làm tốt công tác chuẩn bị các nội dung về các điều kiện trong dự án luật cảnh sát cơ động.
Quá trình rà soát các điều kiện cần và đủ hồ sơ dự án luật cần bảo đảm đầy đủ tài liệu theo đúng quy định.
Nghiêm túc, chặt chẽ, mẫu mực, theo đúng tinh thần đẩy mạnh đổi mới công tác lập pháp của Quốc hội.
Tại buổi làm việc, ban soạn thảo đã báo cáo một số nội dung cơ bản của dự án luật.
Cũng như kết quả bước đầu nghiên cứu về dự án luật.
Dự thảo luật cảnh sát cơ động gồm 5 chương và 30 điều, trong đó có nhiều điểm mới, kế thừa từ pháp lệnh cảnh sát cơ động.
Trên cơ sở những ý kiến đóng góp, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng, Phó ban soạn thảo dự án luật cảnh sát cơ động.
Đề nghị ban soạn thảo tiếp thu tối đa, nghiêm túc, đầy đủ các ý kiến của đại biểu.
Phối hợp chặt chẽ với Thường trực Ủy ban Quốc phòng và An ninh xây dựng kế hoạch thẩm tra.
Chuẩn bị các điều kiện bảo đảm để phục vụ phiên họp thẩm tra được dự kiến tổ chức vào ngày 31 tháng 8 tới đây.
Đồng thời đề nghị ban soạn thảo giải trình với những ý kiến còn khác nhau bằng văn bản nhằm tạo sự đồng thuận.
Thống nhất cao, bảo đảm tiến độ và chất lượng dự án luật trước khi trình Ủy ban Thường vụ Quốc hội xem xét cho ý kiến vào phiên họp tháng 9.
Dự án luật cảnh sát cơ động sẽ được thảo luận tại kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 15 vào tháng 10 tới đây.
Thực hiện chỉ đạo của Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch về kế hoạch tổ chức các chương trình nghệ thuật đặc sắc.
Cổ vũ nâng cao sức mạnh tinh thần nhân dân vượt qua đại dịch covid mười chín.
Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị Bộ Công an đã phối hợp với Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Thực hiện chương trình bài ca những chiến sĩ trên tuyến đầu chống dịch.
Sau khi ghi hình, toàn bộ chương trình sẽ được phát trên các phương tiện truyền thông đại chúng.
Nền tảng số nhằm cổ vũ, động viên, khích lệ tinh thần cán bộ chiến sĩ và nhân dân cùng chung tay đoàn kết chiến thắng dịch bệnh.
Trường quay S1 truyền hình Công an Nhân dân.
Những khâu bước cuối cùng đang được gấp rút hoàn thiện để phục vụ cho buổi ghi hình.
Diễn ra trong bối cảnh dịch bệnh, công tác đảm bảo an toàn phòng dịch luôn được chú trọng hàng đầu.
Nhận được cái kế hoạch này thì anh chị em nghệ sĩ trong nhà hát hết sức khẩn trương.
Mặc dù là đang trong cái thời gian giãn cách nhưng mà anh chị em cũng với tinh thần trách nhiệm rất là cao và cũng rất là phấn khởi để tham gia góp một cái phần công sức nhỏ bé vào cái công tác phòng chống dịch.
Trong các tiết mục được ghi hình lần này gồm 6 ca khúc đều có nội dung ca ngợi tình yêu quê hương đất nước.
Khơi dậy niềm tự hào dân tộc và chứa đựng những hình ảnh đẹp, bình dị của người chiến sĩ công an.
Trong đó ca khúc Lời ca gửi tặng con của tác giả Đào Tiến được cảm tác từ câu chuyện có thật về hình ảnh của một nữ bác sĩ.
Phải chia tay con gái bé bỏng mới 18 tháng tuổi để đi làm nhiệm vụ.
Trên cái lực lượng tuyến đầu, những người y bác sĩ đó thì chịu rất nhiều những cái thiệt thòi và quá nhiều những cái khó khăn.
Đôi khi mà chỉ khóc một mình mà không ai biết được, bởi vì sau cái lớp khẩu trang, sau cái bộ quần áo chống dịch đấy.
Thì làm sao ai biết được nước mắt chị đã rơi từ lúc nào.
Và tôi chỉ mong rằng là khi tôi hát cái ca khúc này bằng cả cái trái tim của mình.
Của một người nghệ sĩ chiến sĩ trong lực lượng công an nhân dân sẽ đem lại thật nhiều những cảm xúc cho tất cả quý vị.
Gấp rút hoàn thiện trong thời gian ngắn, chương trình được xem như một món quà.
Cổ vũ tinh thần cho cán bộ chiến sĩ và nhân dân trong thời điểm thực hiện giãn cách xã hội.
Đồng thời khẳng định nỗ lực quyết tâm của các cấp, các ngành trong cả hệ thống chính trị và toàn dân tộc.
Cùng đồng lòng trong công tác phòng chống, kiểm soát và tiến tới đẩy lùi dịch bệnh, bảo vệ sức khỏe cộng đồng.
Toàn bộ các tác phẩm trong chương trình thì đều là ngợi ca về những người bác sĩ, những chiến sĩ.
Họ đã hy sinh rất nhiều những cái công việc riêng của mình.
Có những bác sĩ chiến sĩ còn con nhỏ, còn bố mẹ già thì cũng đều để lại phía sau.
Và cũng xung phong để đi lên tuyến đầu chống dịch.
Thì cũng như tất cả mọi người dân thôi, nghệ sĩ chiến sĩ của Nhà hát Công an Nhân dân.
Luôn luôn ghi nhận cái sự hy sinh thầm lặng đấy để cho nhân dân được mạnh khỏe, an toàn.
Và mong muốn cuộc sống sẽ sớm được trở lại bình yên như trước đây.
Trong bối cảnh nhiều địa phương trên cả nước đang thực hiện giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Các chương trình nghệ thuật phát sóng trên truyền hình và live stream trên nền tảng số.
Bước đầu mang lại hiệu quả tích cực, tiếp thêm sức mạnh tinh thần cho toàn thể nhân dân.
Cùng các lực lượng làm nhiệm vụ phòng chống dịch covid mười chín.
Trong cuộc chiến phòng chống dịch COVID-19, nhiều cán bộ chiến sĩ công an và các lực lượng nơi tuyến đầu.
Đã không quản ngại khó khăn gian khổ, ngày đêm kiên trì bám chốt, kiểm soát người và phương tiện đến và về địa bàn.
Cùng với toàn Đảng, toàn dân, toàn quân chống dịch, lực lượng công an xã đã có nhiều đóng góp tích cực.
Trong việc hoàn thành mục tiêu kép vừa bảo đảm an ninh trật tự, vừa phòng chống dịch hiệu quả.
Ghi nhận sau đây tại tỉnh Hà Nam. Gặp Đại úy Hoàng Văn Dự, Phó trưởng Công an xã và đồng chí Trần Văn Hận, công an viên thường trực xã Thanh Hải.
Huyện Thanh Liêm, khi thực hiện nhiệm vụ tại chốt kiểm soát số 2 phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn.
Thôn Thanh Khê, xã Thanh Hải, giáp với xã Yên Thọ, huyện Ý Yên, tỉnh Nam Định.
Làm việc liên tục nhiều giờ ngoài trời nắng, các anh và lực lượng làm nhiệm vụ tại chốt kiểm soát.
Phòng chống dịch COVID-19 gặp nhiều vất vả, khó khăn, nhưng với tinh thần trách nhiệm cao.
Các đồng chí luôn đoàn kết, nỗ lực, ngày đêm kiên trì bám chốt, thực hiện tốt nhiệm vụ được giao. Thì anh em chúng tôi cũng nâng cao cái tinh thần trách nhiệm, kiểm tra các cái trường hợp mà người dân ở.
Địa phương bên tỉnh bạn đi qua phải có giấy xét nghiệm âm tính hoặc phải kê khai giấy y tế đủ điều kiện thì anh em chúng tôi mới cho qua chốt.
Bên cạnh việc tham gia tuyến đầu phòng chống dịch COVID-19, hai đồng chí và lực lượng công an xã đã.
Thực hiện tốt phương châm đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng trường hợp, thường xuyên tổ chức tuần tra kiểm soát.
Để vừa đảm bảo an ninh trật tự, vừa tuyên truyền vận động nhân dân.
Chấp hành nghiêm các biện pháp phòng chống dịch, tăng cường công tác quản lý cư trú, nắm hộ, nắm người.
Quản lý chặt chẽ địa bàn, đối tượng, triển khai các biện pháp nghiệp vụ.
Đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm và hành vi vi phạm pháp luật.
Với tinh thần trách nhiệm trong thực hiện nhiệm vụ, từ tháng 5 năm 2021 đến nay.
Hai đồng chí và lực lượng công an xã đã phối hợp với các lực lượng chức năng.
Để điều tra làm rõ một vụ trộm cắp tài sản, bắt một vụ đánh bạc.
Dưới hình thức chơi lô đề, một vụ tàng trữ trái phép chất ma túy.
Vận động một đối tượng trong vụ tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy ra đầu thú. Trong thời gian mà trực chốt thì chúng tôi cùng với đồng chí Hận đã phát hiện ra hai đối tượng có hành vi là vượt chốt, nhận thấy khả nghi, chúng tôi đã đuổi theo bắt giữ hai đối tượng. Trong thời gian khám xét thì hai đối tượng đã phát hiện trong người hai đối tượng.
Đã có chất ma túy. Đối với đồng chí Hận và đồng chí Dự thì là được giao nhiệm vụ ở cái chốt số 2.
Với tinh thần trách nhiệm và nhiệt tình trong công việc ngày đêm, không quản ngại nắng mưa.
Lúc nào cũng bám chốt là chốt số 2 để cùng với lại lực lượng ở chốt để đảm bảo công tác an ninh.
Trật tự ở trên cái điểm chốt đó và đã có tinh thần trách nhiệm không ngại.
Đã tham gia bám chốt và đảm bảo công tác an ninh trật tự.
Trên địa bàn và cũng như là của chốt thường xuyên ngày đêm, đêm thì đi tuần tra.
Ở các cái đường làng ngõ xóm trên là phát hiện những các đối tượng mà hay đi lang thang và hay ra ngoài.
Trước tình hình diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, với tinh thần trách nhiệm.
Sự tận tụy trong công việc, Đại úy Hoàng Văn Dự và đồng chí Trần Văn Hận đã góp phần không nhỏ.
Làm tốt công tác đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Làm tốt công tác tuyên truyền.
Vận động nhân dân tuân thủ các quy định về phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Những thành tích hai đồng chí đạt được đã góp phần tích cực trong công tác đảm bảo an ninh trật tự ở địa phương.
Xứng đáng là một trong những tấm gương tiêu biểu trong hoạt động phòng chống dịch covid mười chín.
Thời gian qua của xã Thanh Hải, huyện Thanh Liêm.
Lúc dân cần, lúc dân khó có công an.
Trong bất cứ hoàn cảnh nào, người chiến sĩ công an cũng luôn nỗ lực vì nhân dân phục vụ, là điểm tựa tin cậy của nhân dân.
Chỉ cách đây 2 ngày, trong tình huống cấp bách và hoàn cảnh khó khăn giữa trưa hè nắng nóng.
Một thai phụ đã hạ sinh bé trai an toàn ngay trên xe chuyên dụng của công an phường.
Và người đỡ đẻ chính là các chiến sĩ công an. Sáng.
sáng ngày mười tám tháng tám
Sản phụ được người nhà chở bằng xe máy đến bệnh viện sinh con.
Khi đến trước trụ sở công an phường Thạnh Xuân, quận 12, tp hcm.
Thì chuyển dạ, đã nhờ công an phường giúp đỡ.
Tình huống cấp bách, xe chuyên dụng của công an phường được sử dụng, bật còi ưu tiên để đưa sản phụ đến bệnh viện.
Điều kỳ diệu đó là bé trai đã ra đời khỏe mạnh ngay trên xe.
Trong vòng tay của các chiến sĩ cảnh sát khu vực, bảo vệ dân phố và người nhà sản phụ đi cùng.
Trước đó tại tỉnh Đồng Tháp, một sinh linh bé nhỏ cũng đã chào đời.
Nhờ sự hỗ trợ của Thượng úy Võ Văn Huy, công an xã Tân Quy Tây.
Và chị Quách Thị Hồng Ngọc, bí thư đoàn xã Tân Dương, huyện Lai Vung.
Chợ giờ em đi xanh á thì lúc đó thì tầm 8 mấy 9 giờ rồi thì em chạy tới cái chốt cầu Ca Mên của mình nè.
Rồi xong thì anh Huy với chị Ngọc theo hỗ trợ trên đường đi đó.
Xe em bị hết xăng, anh Huy thì chở vợ em tới chỗ xăng.
Mấy anh ở chốt ở ngoài Sa Đéc á, cũng hỗ trợ cho em xăng thêm tặng em đi.
Vợ em sanh thì cũng được mẹ tròn con vuông.
Thì em cũng rất biết ơn anh Huy với chị Ngọc.
Không có anh Huy, chị Ngọc, tình huống đó em cũng không biết xử lý làm sao nữa.
Cửa sinh là cửa tử.
Sau này, những đứa trẻ sẽ được kể về sự ra đời đặc biệt của mình.
Sẽ cảm kích sự có mặt và hỗ trợ kịp thời của các chiến sĩ công an tận tụy vì nhân dân phục vụ.
Cập nhật diễn biến dịch COVID-19 tại Việt Nam.
bộ y tế cho biết có mười hai bảy trăm năm mươi sáu
Bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh trong ngày hôm nay.
Nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên gần 133.000 ca.
Cùng ngày có thêm 10.657 ca mắc mới, trong đó có 10.650 ca trong nước.
Đáng chú ý, Bình Dương đã vượt thành phố Hồ Chí Minh về số ca mắc với 4.223 ca.
Trên cơ sở đánh giá tình hình thực tế.
Thành phố Hà Nội sẽ tiếp tục giãn cách thêm 2 tuần nữa đến 6 giờ ngày 6 tháng 9.
Sở Thông tin và Truyền thông tp Hà Nội cũng khẳng định.
Thông tin đang lan truyền trên mạng xã hội về việc Hà Nội yêu cầu người dân.
Ở nguyên tại nhà trong 7 ngày là thông tin giả, sai sự thật.
Cục An toàn thông tin, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an tp Hà Nội đang phối hợp với thanh tra sở.
Ra quét các tài khoản đăng thông tin sai để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Sở Thông tin và Truyền thông tp Hà Nội khuyến cáo người dân dùng mạng xã hội.
Hoặc nhắn tin cần dừng ngay việc lan truyền thông tin giả nói trên.
Thông tin đóng cửa toàn thành phố Hồ Chí Minh từ ngày 23 tháng.
Là không có thật. Toàn địa bàn sẽ tập trung nâng cao hơn nữa các giải pháp giãn cách xã hội.
Đây là khẳng định của trưởng ban tuyên giáo Thành ủy Tp Hcm.
Tại buổi họp báo về tình hình dịch COVID-19 diễn ra vào sáng ngày hôm nay.
Theo đó, thời gian qua, thành phố đã có nhiều nỗ lực trong công tác phòng chống Covid-19.
Và đã đạt một số kết quả nhất định. Tuy nhiên, dịch bệnh vẫn còn diễn biến phức tạp khó lường.
Để tiếp tục thực hiện hiệu quả nghị quyết 86 của chính phủ.
Chỉ thị 12 của Ban Thường vụ Thành ủy Tp Hcm và kế hoạch 2715 của Ủy ban Nhân dân thành phố.
Ban chỉ đạo phòng chống Covid-19 tp hcm tiếp tục tăng cường nâng cao một số biện pháp.
để tiếp tục thực hiện hiệu quả nghị quyết tám mươi sáu của chính phủ

chí thị mười hai của bang thường vụ thành ủy tp hcm tiếp tục tăng cường nâng cao một số biện pháp
Này là thực hiện nghiêm giãn cách xã hội. Một số tin tức về an ninh trật tự cập nhật.
Mâu thuẫn trong lúc bàn bạc việc sửa sang nhà cửa, đối tượng dùng dao chém nhiều nhát khiến vợ tử vong tại chỗ.
Rạng sáng ngày hôm qua, đối tượng Lê Văn Trường, sinh năm 1963, trú tại huyện Đông Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Đã đến cơ quan công an đầu thú về hành vi giết người.
Tại cơ quan công an, Trường khai nhận vào tối ngày 18 tháng 8, do mâu thuẫn phát sinh trong lúc hai vợ chồng bàn bạc.
Trường đã nóng giận dùng dao chém nhiều nhát vào người vợ khiến nạn nhân tử vong tại chỗ.
Sau khi giết vợ, Trường đã dùng chăn trùm kín người vợ rồi đến công an huyện Đông Sơn đầu thú.
Mới đây, người dân phát hiện một tử thi nữ còn nhỏ tuổi nằm trên ruộng lúa tại khu vực ấp 2 xã Khánh Bình Đông, huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau.
Thông tin trên nhanh chóng được báo đến cơ quan công an. Nạn nhân được xác định sinh năm 2000.
Ngay sau khi nhận được thông tin, lực lượng công an Cà Mau đã mời nghi can là Phạm Văn Đỏ, sinh năm 1973 về cơ quan để làm việc.
Đỏ cũng là người quen và trú cùng địa phương với nạn nhân. Quá trình điều tra, bước đầu Đỏ khai nhận do quen biết nên tối 17 tháng 8.
Bảy tháng 8, Đỏ đã dẫn nạn nhân về nhà. Trên đường đi, lợi dụng trời tối vắng người, Đỏ đã có hành vi xâm hại tình dục nạn nhân.
Sợ sự việc bại lộ, Đỏ đã ra tay giết cháu bé. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra và xử lý theo quy định của pháp luật.
Liên quan đến vụ sai phạm 32 ha đất Phước Kiến, huyện Nhà Bè, thành phố Hồ Chí Minh, cơ quan an ninh điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh vừa hoàn tất kết luận điều tra, đề nghị truy tố ông Tất Thành Cang, cựu phó bí thư Thành ủy thành phố Hồ Chí Minh và 9 bị can khác.
Theo đó, ông Tất Thành Cang, cựu Phó Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh và 9 bị can khác bị đề nghị truy tố về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Theo điều 219 Bộ luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017. Trước đó, ngày 14 tháng 9 năm 2018, Thanh tra Thành phố.

Trường 478.000 đồng một mét vuông. Văn phòng Thành ủy Tp Hcm đã có thông báo cho rằng việc.
Ký chuyển nhượng này không được báo cáo cho tập thể Thường trực Thành ủy và tập thể Ban Thường.
Vụ Thành ủy, việc chuyển nhượng đất không qua đấu giá trái với quy định tại Nghị định 91 năm 2000.
Về quy định việc đầu tư vốn nhà nước vào doanh nghiệp và quản lý sử dụng vốn tài sản tại.
Doanh nghiệp và không đúng với Nghị định 44 năm 2014 quy định về giá đất.
Lợi dụng xe ưu tiên hoạt động trên luồng xanh để vận chuyển hàng lậu, một xe tải vừa bị các.
Lực lượng phối hợp bắt giữ tại tuyến cao tốc Hà Nội Lào Cai thuộc địa bàn xã Tân Dân.
Huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội. Vật chứng thu giữ là hơn 8 tấn bánh trung thu nhập lậu.
Hơn 8 tấn bánh trung thu có nguồn gốc xuất xứ nước ngoài này chưa đủ điều kiện tiêu thụ tại.
Thị trường Việt Nam. Tại thời điểm kiểm tra, lái xe không xuất trình được hóa đơn chứng từ hợp lệ.
Cho lô hàng.
Và giấy xác nhận công bố chất lượng của cơ quan chức năng. Hành vi vận chuyển hàng lậu đã bị phát hiện.
Khi cơ quan công an bất ngờ kiểm tra tại chốt kiểm soát dịch bệnh trên cao tốc Nội Bài Lào Cai.